Tỉnh Quảng Ninh thì đã chủ động đầu tư mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ trong công tác phòng chống dịch.
Một trong số đó là thiết bị xét nghiệm sinh học phân tử tự động.
Và nhờ đó thì tỉnh Quảng Ninh đã trở thành địa phương đầu tiên trong cả nước tự xét nghiệm được chủng mới của COVID-19.
Quảng Ninh cũng được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương chuyển giao quy trình kỹ thuật việc xét nghiệm mẫu bệnh phẩm.
Cung cấp khoảng 600 mồi thử và bộ kit là mồi thử đối với COVID-19.
Việc Quảng Ninh tự làm được xét nghiệm với chủng mới virus corona sẽ làm giảm áp lực đối với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trong việc xét nghiệm các mẫu bệnh phẩm nghi nhiễm COVID-19 khi lượng mẫu của các tỉnh phía Bắc gửi về viện ngày một nhiều.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, trên địa bàn tỉnh chưa phát hiện ca nào nhiễm COVID-19.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Ninh sẽ chỉ đạo tăng cường kiểm soát đối với những người được cách ly.
Đồng thời giám sát chặt chẽ việc đi lại trong các khu công nghiệp.
Tiếp tục tuyên truyền đến doanh nghiệp, người lao động về biện pháp phòng chống dịch.
Về tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh để người lao động yên tâm sản xuất trở lại.